Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay, thông tin từ Ủy ban nhân dân xã An Bình, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ xô xát trong lúc mượn điếu cày hút thuốc khiến một người bị đánh tử vong.
Vụ việc được xác định xảy ra vào khoảng 16 h ngày 14 tháng 8 tại thôn Chợ Đập, xã An Bình, huyện Lạc Thủy.
Nạn nhân là một thanh niên sinh năm 1998, trú tại thôn Cây Rường, xã An Bình.
Thời điểm trên, khi nạn nhân vào mượn điếu cày tại một quán nước thì đã xảy ra xô xát với nhóm thanh niên đang ngồi uống nước tại đây.
Nạn nhân đã bị một thanh niên sinh năm 1990 cầm điếu cày đập vào người và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hòa Bình vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Mai Gia Quỳnh, 22 tuổi và Cao Minh Tuấn, 21 tuổi, đều trú tại thị trấn Di Linh, huyện Di Linh.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 8 tháng 7, đối tượng Cao Minh Tuấn sau khi mang 4 gói ma túy đá với trọng lượng 14,3 gram ở thành phố Bảo Lộc.
Về thị trấn Di Linh thì bị lực lượng công an bắt giữ ngay trước trường trung học cơ sở Lê Lợi thuộc tổ dân phố 7 thị trấn Di Linh.
Đối tượng khai nhận mua ma túy về với mục đích bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét nhanh nhà đối tượng Mai Gia Quỳnh đã thu giữ một gói ma túy đá trọng lượng 1,4 gram.
Qua điều tra xác định số ma túy Quỳnh tàng trữ trong nhà được mua từ đối tượng Cao Minh Tuấn và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ đầu tháng 6 đến cuối tháng 7 năm 2022, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại các nhà trọ, nhà dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Vào cuộc điều tra, công an tp Biên Hòa đã nhanh chóng bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ trộm cắp tài sản trên.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng gồm Vòng Cún Sầu, 38 tuổi, Huỳnh Hữu Thanh, 38 tuổi, Nguyễn Thanh Hùng, 41 tuổi.
Cả ba cùng chú tại tỉnh Đồng Nai và Lâm Huỳnh Tiên Phong, 39 tuổi, quê tại tp Hcm để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng dùng dây kẽm cột chặt các cửa phòng trọ, sau đó dùng kìm cộng lực cắt khóa phòng để xe của khu nhà trọ.
Đột nhập lấy trộm các xe máy và nhiều tài sản có giá trị.
Thời điểm gây án vào ban đêm hoặc dạng sáng nhằm tránh sự chú ý của người dân xung quanh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Đêm đó là Bảo với Bi kêu tôi dậy, rủ tôi đi lên nhà đó là nói đi ăn trộm.
Đi lấy xe đó.
Tôi đồng ý thì đi bốn đứa đi taxi tới giáo xứ Lộ Đức, phường Tân Hòa, thì vô cổng nhà không có khóa.
Tôi mới vô có cái cửa kho có khóa thì mới lấy kìm sắt.
Cắt cửa kho thì lấy được 3 chiếc xe, một chiếc Sirius màu bạc, một chiếc SH Mo màu xám với một chiếc quay màu đen.
Vào lúc 3 giờ sáng, Bảo có tới phòng trọ của tôi rủ tôi đi ăn trộm.
Tôi đồng ý.
Lúc trên đường đi thì tôi và Bảo có thấy một căn nhà khóa cửa, thì tôi có thả Bảo xuống, rồi Bảo vô, leo leo vô bờ tường vô, thì dùng tay và chân này cửa sắt ra và lấy đồ. Lúc sau.
Xong leo ra thì kêu tôi trở về, về đổ ra thì lấy ra được laptop với hai hộp nữ trang mà không bên trong không có gì.
Rồi một hộ khẩu với một số đồ linh tinh mà tôi không có nhớ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản gồm laptop, đồ trang sức, xe máy, nước hoa trị giá hơn 100 triệu đồng.
Tại các địa bàn phường Tân Hòa, Thống Nhất, Trảng Dài, tỉnh Đồng Nai.
Tất cả tài sản trộm được các đối tượng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy.
Việc triệt phá thành công nhóm chuyên trộm cắp tài sản này đã góp phần rất lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phạm Năng Đức và Bùi Đình Huy đã cướp 4 chiếc điện thoại đắt tiền tại một cửa hàng để bán lấy vốn kinh doanh quần áo.
Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố đối với đối tượng Phạm Năng Đức, trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Bùi Đình Huy, trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 6 tháng 8, Phạm Năng Đức và Bùi Đình Huy điều khiển xe gắn máy không biển kiểm soát, đeo khẩu trang.
Vào một cửa hàng bán điện thoại tại thôn Hòa Loan, xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, hỏi mua 5 chiếc điện thoại di động với tổng giá trị khoảng hơn 50 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng đang dán kính cường lực cho chiếc điện thoại thứ năm thì Huy cầm theo bốn chiếc điện thoại nhảy lên xe máy do Đức điều khiển đã nổ máy và nhanh chóng tẩu thoát.
Đến ngày 9 tháng 8, Đức và Huy bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, số tài sản cướp được hai đối tượng đem bán với giá hơn 36 triệu đồng.
Buôn bán khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn, phụ gia giả nhãn hiệu.
Nguyễn Văn Lý trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam về hành vi buôn bán hàng giả.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, Lý bị bắt quả tang đang chuyển hàng hóa.
Nghi vấn là dầu nhất giả vào phòng trọ, tiến hành kiểm tra xe tải và 6 phòng trọ Lý thuê của nhà trọ Đắc Lợi và địa điểm hộ kinh doanh của Lý.
Lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn, phụ gia các nhãn hiệu Castrol, Shell và các loại dầu nhớt khác.
Ước tính ban đầu trị giá hàng hóa khoảng 3 tỷ đồng.
Qua đánh giá trực tiếp của cơ quan chuyên môn bảo vệ thương hiệu thì khoảng 6.000 lít sản phẩm dầu nhớt dán nhãn hiệu Castrol thu giữ tại kho của Lý không phải là sản phẩm của công ty Castrol.
Vào sáng nay, hỏa hoạn đã xảy ra tại một tòa homestay cao tầng nằm trên đường Phan Chu Trinh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hồ Chí Minh đã kịp thời có mặt dập lửa, giải cứu và hướng dẫn thoát nạn 10 người bên trong ra ngoài an toàn.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay, ngọn lửa bùng lên tại tầng 5 Homestay Asia trên đường Phan Chu Trinh, phường 24, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Hồ Chí Minh điều 3 xe chữa cháy với khoảng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khống chế kịp thời đám cháy, cứu ba người mắc kẹt ở tầng 5 đang cháy và tầng 6 ra ngoài, đồng thời hướng dẫn 7 người khác thoát nạn từ các tầng còn lại bằng thang bộ xuống đất an toàn.
Hiện chưa ước tính được thiệt hại cũng như là nguyên nhân của vụ cháy. Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Bùi Hồng Ngọc, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 ngõ 65 đường Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh là đối tượng Nguyễn Thị Vân.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Thắng, xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Vũ Thị Mỹ, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại khu 1, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.